Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc tử vong đầy thương tâm của VA, mới đây đã xuất hiện tình tiết mới khiến nhiều người tiếc nuối.
Trong buổi học online cuối cùng với lớp, bạn bè và phụ huynh của các bạn đều nghe thấy tiếng la ó và đập đồ của một người phụ nữ.
Nhưng họ lại cho rằng đó là điều bình thường nên không hành động.
Phải chi vào thời điểm đó, những phụ huynh khác có thể phát hiện và kịp thời giải cứu thì có lẽ VA của chúng ta đã không có kết cục như bây giờ.
Mới đây, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đã kiến nghị cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh xem xét thay đổi tội danh khởi tố đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Từ tội danh cũ thành tội giết người và làm rõ hành vi đồng phạm.
Tội phạm hay chủ mưu của Nguyễn Kim Trung Thái đối với cái chết của nạn nhân.
Trước đó, ngày 1 tháng 1 năm 2022, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, Chi hội trưởng Chi hội luật sư Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm cho biết.
Thời điểm trước khi bé Va tử vong, trong tiết học online cuối cùng, các bạn của cô bé có nghe thấy tiếng la lối um sùm và đập đồ đạc trong camera.
Nhưng mọi người chỉ nghĩ là bố mẹ cô bé la mắng bình thường cho đến khi sự việc đau lòng được phát hiện ra.
Ai cũng nói Va rất ngoan và lễ phép.
Tôi có gặp một chị làm ở hội phụ nữ phường, chị kể con chị học cùng lớp với bé Va.
Ngày cuối cùng của bé là ngày 22 tháng 12, thì ngày 21 bé vẫn học lớp Anh văn online.
Bạn bè của bé đều nghe tiếng một người phụ nữ la um sùm trong camera, còn đập đồ nữa.
Phải chăng lúc đó mình phát hiện ra, các phụ huynh khác phát hiện ra thì có khi đã giải cứu kịp thời khiến VA không phải tử vong oan uổng.
Các bé khác nghĩ là bạn bị bố mẹ la mắng bình thường thôi nên không chú ý.
Đến ngày 23 không thấy bé học nữa, cô giáo mới tới nhà thì bố và dì ghẻ kêu VA ở chỗ khác, qua nhà ông nội bên Đa Kao hỏi tiếp.
Thì mới biết bé mất rồi, sau đó thông tin mới rùm beng lên, nữ luật sư cho biết.
Liên quan tới vụ việc, vào ngày 1 tháng 1, Công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh cho biết đã làm rõ thêm nhiều thông tin liên quan đến vụ án.
Quá trình điều tra, công an xác định trong gần 4 giờ đồng hồ ngày 22 tháng 12, Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã thượng cẳng tay hạ cẳng chân.
Tới khi kiệt sức. Thậm chí Trang còn bắt cháu vừa quỳ học vừa uống nước.
Bé Va quỳ thì Trang dùng tay tát mạnh vào vùng đầu.
Do bé gái kiệt sức nên Trang đỡ bé ngồi lên giường nhưng cháu không còn sức nên té ngã.
Trang kéo bé Va ngồi dậy thì miệng bé trào ra nước, ngã xuống nền nhà và ngất lịm.
Bé Va sau đó được xác định tử vong trước khi đưa tới bệnh viện.
Mới đây, trên trang cá nhân của mình, luật sư Lê Ngọc Luân, đoàn luật sư Tp Hcm.
Người bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho gia đình mẹ Va chia sẻ.
Tôi đã chỉ đạo phải gửi ngay văn bản đến cơ quan điều tra công an quận Bình Thạnh.
Và cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Tp hcm kiến nghị khởi tố bổ sung tội danh giết người.
Và thêm một tội khác ngoài tội danh cũ.
Thời điểm kiến nghị cơ quan cảnh sát điều tra Bình Thạnh chuyển.
Và cơ quan điều tra tp hcm rút hồ sơ lên để điều tra bảo vệ VA.
Sau khi gửi văn bản, chúng tôi đã thực hiện các việc bảo vệ cháu.
Và không thông tin gì thêm bất cứ gì khác cho đến khi có kết luận chính thức.
Từ cơ quan điều tra.
Vì không muốn gợi thêm sự đau buồn của gia đình cháu.
Đồng thời, luật sư Luân khẳng định hành vi của Nguyễn Võ Quỳnh Trang là tàn độc.
Nhưng nó tàn độc hơn khi diễn ra xuyên suốt một thời gian dài.
Cháu đã gánh lấy đau đớn cả thể xác lẫn tâm hồn trước khi rời đi khỏi thế giới vô cùng tàn nhẫn này.
Cán bộ công an cho biết Thái đã cố xóa chứng cứ, khai về vết thương trên đầu con.
Quý vị và các bạn thân mến, mới đây nhất, một cán bộ công an quận Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho hay chính Thái là người đã xóa camera.
Hòng bảo vệ người nhân tình đội lốt ác quỷ.
Chính anh ta cũng đã lên tiếng về vết thương cũ trên đầu nạn nhân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Sáng nay, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh thông tin.
Trong tuần tới, đơn vị sẽ chuyển hồ sơ vụ án dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi.
Ngụ tỉnh Gia Lai, tác động vật lý đến tử vong cho Công an tp Hồ Chí Minh thụ lý theo thẩm quyền.
Theo vị này, trước khi chuyển hồ sơ, công an đang tiếp tục lấy lời khai.
Củng cố chứng cứ để làm rõ một số tình tiết hành vi phạm tội cụ thể của các đối tượng liên quan.
Sau khi cơ quan công an khôi phục được nhiều đoạn camera an ninh trong nhà ông Nguyễn Kim Trung Thái.
Tuổi, cha ruột VA, tội ác của dì ghẻ Trang khiến nhiều người phẫn nộ tột cùng.
Thời điểm A qua đời và Trang Thái bị công an tạm giữ.
Công an đã khám nghiệm hiện trường kỹ lưỡng để thu thập các dấu vết.
Khi đó, dữ liệu trong hệ thống camera nhà Thái đã không còn.
Công an xác định Nguyễn Kim Trung Thái chính là người xóa dữ liệu camera.
Bước đầu xác định Thái có sự đồng tình với hành vi của Trang.
Từ những tình tiết được làm rõ, sau khi cháu A tử vong.
Thái đã cố ý xóa chứng cứ, che giấu cho hành vi phạm tội của Trang, một cán bộ công an cho biết.
Cũng theo nguồn trên, một nhân chứng quan trọng trong vụ này là anh Nguyễn Xuân Bê.
Hàng xóm của gia đình Thái ở chung cư Saigon Pier, quận Bình Thạnh.
Anh B kể, vào ngày Va qua đời, anh nghe giọng một phụ nữ trong phòng nói.
Anh ơi, nó tắt thở rồi, đưa nó đi cấp cứu đi.
Sau đó có giọng đàn ông đáp, đưa nó đi cấp cứu để mà đi tù à.
Nhân chứng này cho rằng giọng nam là Thái.
Liên quan việc Thái khai trước đó có thấy Trang dạy dỗ con mình, chính Thái có đánh.
Nhưng hôm nạn nhân tử vong thì Thái đi làm, công an cho biết đó chỉ là lời khai của người cha này.
Cơ quan điều tra vẫn đang kiểm tra đánh giá so với thực tế hiện trường.
Cũng như vết thương trên cơ thể nạn nhân.
Về vết thương trên đầu nạn nhân, người cha này khai không biết do Trang gây ra.
Vì cháu A nói do tự té ngã.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Nguyễn Kim Trung Thái.
Điều này cho thấy bị can Thái biết con mình bị tác động vật lý trên đầu là nơi hiểm yếu của con người.
Sẽ dẫn đến nguy hiểm tính mạng của Va, nhưng bị can Thái vẫn để Trang sống chung với Va.
Không ngăn cản, không tố giác mà che giấu hành vi tội phạm của bị can Trang.
Tạo điều kiện để bị can Trang tiếp tục có những hành vi dạy dỗ bằng gậy gỗ.
Tác động vật lý đến VA, tử vong.
Như vậy, cơ quan cảnh sát điều tra cần làm rõ ý thức động cơ phạm tội của bị can Thái.
Là mang tính đồng phạm, chủ mưu đối với tội giết người hay che giấu tội phạm.
Thái và bà Hát, mẹ ruột VA, chính thức ly hôn vào tháng 8 năm 2019.
Người mẹ phẫn nộ chia sẻ với báo giới, từ khoảng tháng 12 năm 2020.
Bà bị chồng cũ ngăn cấm gặp con gái.
Thậm chí, Thái đã chặn bà trên các tài khoản mạng xã hội để bà không có chút tin tức gì về con.
Bà tìm tới trường, tìm tới chung cư nơi con sống, liên lạc với người giúp việc nhà Thái.
Nhưng sau này cũng không thể gặp con.
Bà Hát đã phải nhờ.
Những người còn kết nối trên mạng xã hội với Thái để hỏi họ hình ảnh về con gái.
Khi xem được hình ảnh con chụp chung với Thái và người tình Thái.
Bà nghĩ con vẫn ổn và không biết sự thật kinh hoàng phía sau.
Một hàng xóm nhà Thái kể, bà thấy dấu hiệu bất thường và từng hỏi VA để xin số điện thoại của mẹ ruột.
Nhưng cháu sợ không dám cho.
Ở một diễn biến khác, Công an quận Bình Thạnh đã chuyển hồ sơ vụ việc này.
Lên văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra pc 1 công an tp hcm điều tra theo thẩm quyền.
Công an thành phố khẳng định nếu đủ cơ sở thì sẽ chuyển đổi tội danh đối với đối tượng Trang.
Theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là phạm tội với người dưới 16 tuổi vì động cơ đê hèn và thực hiện tội phạm một cách man rợ.
Nên đối tượng gây án sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Thưa quý vị và các bạn, người xưa có câu hổ dữ không ăn thịt con.
Thế nhưng một con người có ăn có học, có trình độ như Thái lại ngồi đó.
Nhẫn tâm nhìn người tình đối xử tàn nhẫn với con.
Và sau khi mọi việc vỡ lở, đứa con đã qua đời thì việc đầu tiên Thái nghĩ đến lại là xóa bỏ chứng cứ.
Để bảo vệ người tình đội lốt quỷ dữ này.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi những kết luận tiếp theo của các cơ quan chức năng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.